Thời gian gần đây, mạng xã hội không ngừng chia sẻ thông tin về trường hợp một nữ bác sĩ tên Hoàng Minh Lý, 29 tuổi, quê quán Nghệ An, hiện đang công tác tại bệnh viện K3 cơ sở Tân Triều, Hà Nội.
Không may xảy ra tai nạn ở một quán cà phê gây hậu quả vô cùng nghiêm trọng.
Cụ thể, trong đêm mưa bão ngày 20 tháng 4, bác sĩ Lý bị tấm kính cường lực của quán cà phê rơi vào người.
Tai nạn khiến nữ bác sĩ bị đa chấn thương, vỡ nhiều thân đốt sống, tổn thương tủy sống, gây liệt hoàn toàn hai chân, gãy nhiều xương sườn, gây chấn thương ngực kín, tràn máu tràn khí màng phổi hai bên, chấn thương gan độ 4, chấn thương lách độ.
Hiện bác sĩ Lý đang điều trị tại Bệnh viện Đại học Y Hà Nội với tổn thương rất nặng, thời gian điều trị bệnh kéo dài.
Biến cố xảy ra bất ngờ khiến nữ bác sĩ trẻ có nguy cơ cao liệt hoàn toàn hai chân với cơ hội hồi phục ít ỏi.
Theo các bác sĩ trong Hội đồng Hương Nghệ An, trường Đại học Y Hà Nội, bác sĩ Lý sinh ra và lớn lên trong gia đình thuần nông tại xã Diễn Đồng, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Gia đình của bác sĩ Lý hiện có hoàn cảnh vô cùng khó khăn khi bố làm bộ đội công tác xa nhà, mẹ mắc bệnh u lympho, một bệnh thể ung thư máu tiên lượng nặng.
Hiện tại, mẹ của bác sĩ Lý đang điều trị tại bệnh viện K3. Gia đình hiện đang phải xoay sở các khoản viện phí cho quá trình điều trị kéo dài của Lý và mẹ.
Ngay sau khi sự việc xảy ra vào ngày 9 tháng 5, Thứ trưởng Bộ Y tế Trần Văn Thuấn đã đến bệnh viện thăm nữ bác sĩ Hoàng Minh Lý, người bị thương nặng do tấm kính rơi trúng tại quán cà phê The Coffee House, số 1 Thái Hà, phường Trung Liệt, quận Đống Đa, Hà Nội.
Trước đó, như báo Sức khỏe và Đời sống đã đưa tin, vào tối ngày 20 tháng 4, bác sĩ Hoàng Minh Lý, 29 tuổi, hiện đang công tác tại Bệnh viện K cơ sở Tân Triều, Thanh Trì, Hà Nội, cùng bạn bè uống cà phê tại phố Thái Hà.
Trời đổ cơn sông, một tấm kính lớn từ tầng 2 của tòa nhà đã đổ sập xuống người cô.
Bác sĩ Hoàng Minh Lý được đưa vào Bệnh viện Đại học Y Hà Nội trong tình trạng vỡ nhiều thân đốt sống, tổn thương tủy sống, gây liệt hoàn toàn hai chân, gãy nhiều xương sườn, gây chấn thương ngực kín, tràn máu tràn khí màng phổi hai bên, chấn thương gan độ 4, chấn thương lách độ 2.
Đến nay, sau gần 3 tuần điều trị, bác sĩ Lý đã được phẫu thuật lần hai, đang theo dõi sức khỏe tại phòng hậu phẫu.
Liên quan đến sự việc, ngày 9 tháng 5, quán cà phê The Coffee House cũng đã chính thức lên tiếng.
Quán cà phê giải thích, theo đó tối ngày 20 tháng 4, Hà Nội xuất hiện rông lốc kèm mưa đá, gây vỡ kính tại tòa nhà Viettel World, nơi The Coffee House thuê để mở địa điểm kinh doanh.
Sự việc khiến ba khách hàng và bốn nhân viên bị thương.
Đại diện doanh nghiệp cho biết, ngay sau khi sự cố xảy ra, The Coffee House đã ngay lập tức đưa người bị thương vào viện để chữa trị và chi trả trước toàn bộ viện phí phát.
Trong đợt đầu. Cửa hàng tạm ngừng hoạt động vào lúc 21 giờ cùng ngày.
Sau đó, cửa hàng đã thông báo cho ban quản lý tòa nhà Viettel World trình báo cơ quan công an.
Đối với trường hợp của chị Hoàng Minh Lý là trường hợp bị thương rất nặng, đang phải tiếp tục điều trị theo chỉ định của bác sĩ và có nhiều ca mổ sau đó.
Phía The Coffee House thường xuyên thăm hỏi và cập nhật thông tin sức khỏe.
Đại diện quán cà phê cho hay, chúng tôi đã chủ động đề xuất phương án hỗ trợ và đang chờ gia đình phản hồi.
Bên cạnh đó, The Coffee House đã gửi công văn xác nhận các thiệt hại với ban quản lý tòa nhà và cũng làm việc để đề xuất phương án hỗ trợ của mỗi bên.
Tai nạn tại The Coffee House xảy ra khi nữ bác sĩ tiếp nhận công việc chưa được bao lâu.
Hoàn cảnh gia đình của chị rất khó khăn.
Mẹ của bác sĩ Hoàng Minh Lý, như đã nói ở trên, đang điều trị ung thư máu tại bệnh viện K.
Trưa ngày 9 tháng 5, phóng viên gặp ông Hoàng Văn Thành, trú tại xã Diễn Đồng, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An, tức bố của bác sĩ Hoàng Minh Lý.
Bố của Lý vừa tất tưởi đẩy cáng chuyển con gái đến khoa chụp phim theo chỉ định của bác sĩ.
Ông Thành cho biết, ngoài việc phải chăm sóc con gái, vợ ông, mẹ Lý cũng đang phải điều trị ung thư tại bệnh viện K.
Sau 6 lần trị xạ, đúng thời điểm này mẹ của Lý được bệnh viện sắp xếp lịch mổ nên ông Thành vừa chăm sóc vợ vừa chăm sóc con.
Ông Lý chia sẻ, gia đình neo người, ngoài Lý còn đứa em trai đã đi làm.
Một lúc xảy ra nhiều việc, tôi phải chạy đi chạy lại hai bệnh viện.
Những ngày gần đây đã nhờ được người chăm sóc cho vợ.
Ông tâm sự, con gái tốt nghiệp bác sĩ đa khoa tại trường Đại học Y Hà Nội khóa 2010.
Đến năm 2019. Hoàn thành chương trình bác sĩ nội trú chuyên ngành ung thư khóa 2019 đến năm 2022. Hiện công tác tại bệnh viện K3 cơ sở Tân Triều.
Lý mới đi làm được một năm thì gặp tai họa.
Kể lại sự việc, người cha nhớ lại diễn biến con gái nói qua cuộc điện thoại lạ.
Ban đầu, ông không tin vào tay mình.
Hôm đó là ngày 20 tháng 4, khoảng 21 giờ 45 phút.
Gia đình đang chuẩn bị đi ngủ, bất ngờ có số điện thoại lạ gọi.
Bố ơi, con bị thương nặng lắm, con sắp hôn mê rồi.
Bố sắp xếp ra Hà Nội giúp con.
Khi đó tôi còn tưởng con gái nói đùa.
Chân tay tôi bùn rùn, hụt hẫng khi nghe con gái thông báo với giọng yếu ớt là mình được bạn đưa vào bệnh viện Đại học Y Hà Nội cấp cứu.
Lập tức, gia đình tôi khăn gói ra Hà Nội để lo việc.
Ông Thành cho biết khi ra đến Hà Nội là lúc 5 giờ sáng ngày 21 tháng bốn.
Gia đình vào tới khoa cấp cứu Bệnh viện Đại học Y Hà Nội thì con gái đã hôn mê.
Người cha nói thêm, sự việc không may xảy ra đúng lúc trời mưa gió, con gái bị tấm kính rơi trúng vào người.
Phía tòa nhà và chủ quán cà phê cũng đã phối hợp đưa bác sĩ Lý đi bệnh viện.
Ông Thành tâm sự, họ cũng thiện trí giải quyết vụ việc.
Hôm con gái tôi mổ, họ có mang chút quà đến để hỏi thăm.
Nhưng trước mắt, các bác sĩ đang cấp cứu cho con gái nên gia đình tôi đang bối rối và có những bạn đồng nghiệp của Lý cũng đang chăm lo.
Theo tìm hiểu của phóng viên được biết, bác sĩ Lý đã phải trải qua hai lần phẫu thuật và đang trong giai đoạn hồi phục.
Tuy nhiên, quá trình điều trị cho bệnh nhân sẽ còn kéo dài, gặp rất nhiều khó khăn phía trước.
Sau giai đoạn này, bệnh nhân sẽ phải phục hồi chức năng khó khăn hơn.
Trong chiều ngày 9 tháng 5, một bộ phận cư dân mạng đã tràn vào fanpage của chuỗi quán cà phê gây ra vụ tai nạn.
House và thả biểu tượng phẫn nộ, bình luận muốn tẩy chay quán.
Một số người để lại những bình luận như.
Yêu cầu quán làm rõ vụ bác sĩ L.
Quán cần có trách nhiệm với bác sĩ L.
Tẩy chay chuỗi quán cà phê này, cà phê ngon không thiếu, không làm dâu cho những người vô trách nhiệm.
Sự việc từ trên trời rơi xuống cũng chẳng ai muốn, nhưng quan trọng là cách ứng xử và xử lý hậu quả của quán nhé.
Con gái nhà người ta nuôi ăn nuôi học bao nhiêu năm, giờ mất nửa mạng, nằm ở trong bệnh viện mà không hề lên tiếng hỏi thăm.
Quán vẫn hoạt động bình thường.
Nhiều người không rõ đã xảy ra chuyện gì khiến cư dân mạng lại tràn vào fanpage của quán và có những bình luận như trên.
Một số người nghi vấn có những hành động này liên quan đến vụ một nữ bác sĩ đi uống cà phê ở phố Thái Hà.
Phường Trung Liệt, quận Đống Đa, Hà Nội, bị kính cường lực của quán rơi vào người, bị thương rất nặng.
Hiện tại, fanpage của The Coffee House cũng như đại diện của chuỗi cà phê này chưa có động thái nào về những hành động trên của cư dân mạng.
Theo ghi nhận của phóng viên, vào chiều ngày 9 tháng 5.
Chi nhánh của The Coffee House địa chỉ tại phố Thái Hà đã đóng cửa, tạm dừng hoạt động.
Một số khách hàng đến đây đã được bảo vệ thông báo quán đóng cửa, không nhận khách.
Phía bên ngoài quán cà phê cũng luôn đặt một tấm biển thông báo quán tạm ngừng hoạt động từ 7 giờ ngày 9 tháng 5 để sửa chữa.
Tuy nhiên qua quan sát, chúng tôi vẫn thấy nhân viên ở trong quán nhưng cửa đóng chốt bên trong.
Cũng theo một bảo vệ nơi đây cho biết, hiện quán đang đóng cửa để thay thế bàn ghế và một vài thứ khác.
Chia sẻ với phóng viên.
Bà L, một người dân bán nước gần quán cà phê The Coffee House cho biết.
Tối hôm ngày 20 tháng 4, do trời mưa lớn nên tôi phải dọn hàng sớm.
Sáng hôm sau, tôi thấy công an đến làm việc.
Hỏi ra mới biết, tối hôm qua ở đây xảy ra vụ sập kính, một người bị thương.
Cũng theo bà L, sau khi vụ việc xảy ra, quán cà phê này đã đóng cửa khoảng 2 hôm rồi. Tuy nhiên,